Cùng với việc lắp cổng thu phí ô tô thì thành phố Hồ Chí Minh cũng triển khai đồng bộ nhiều giải pháp khác.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, góp phần kéo giảm tai nạn giao thông trong thành phố.
Theo đó, thì từ giữa tháng 7 này, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức ra quân tổng kiểm soát các phương tiện tham gia giao thông.
Cuộc tổng kiểm tra thì dự kiến là kéo dài tới ngày 14 tháng 8 năm 2020.
Đồng loạt 17 đội trạm chuyên môn thuộc Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt triển khai ra quân kiểm tra.
Kiểm soát việc chấp hành quy định về trực tự an toàn giao thông của các chủ phương tiện.
Trong quá trình kiểm tra, cảnh sát giao thông sẽ xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Sử dụng ma túy, chạy quá tốc độ quy định, lưu thông không đúng phần đường, làng đường.
Chở quá số người, không đội mũ bảo hiểm.
Phải kiểm tra thường xuyên tại vì tai nạn rất là nhiều, thêm cái test ma túy hay cái là nồng độ cồn cần nên làm luôn.
Em thấy an toàn thôi, thì giảm bớt cái tình trạng tai nạn giao thông rồi thôi.
Ngoài khu vực trung tâm, cảnh sát giao thông còn chủ động kiểm tra, kiểm soát với nhiều khung giờ khác nhau.
Tại các khu vực cửa ngõ thành phố, nơi tình hình giao thông thường diễn biến phức tạp.
Nhiều thiết bị chuyên dụng cũng được ứng dụng để hỗ trợ việc xử lý vi phạm giao thông.
Đơn vị cũng sẽ triển khai kế hoạch này là thường xuyên và liên tục.
Đối với những trường hợp vẫn cố tình chống đối thì chúng tôi nhờ công an phường đến hỗ trợ xử lý.
Và đối với những trường hợp này chúng tôi sẽ kiên quyết xử lý nghiêm.
Đợt tổng kiểm tra các loại xe lưu thông trên địa bàn kéo dài từ nay đến ngày 14 tháng 8 năm 2019.
Qua những ngày đầu kiểm tra, Công an tp Hcm đã lập biên bản 708 trường hợp vi phạm.
Trong đó 58 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 101 trường hợp vi phạm tốc độ, 104 đi không đúng phần đường.
Và 54 vụ liên quan đến giấy phép lái xe, đăng ký xe.
Qua đó ra quyết định tạm giữ 92 xe các loại.